các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền nên Hòa hẹn Tiền ra chém nhau. Vào tối ngày 24 tháng 2, Hòa cùng dẫn theo 20 người mang theo súng đến điểm hẹn. Nhóm Hòa nổ súng khống chế nhóm Tiền. Lúc này anh Trần Thanh Giang là bạn của Tiền bị Hòa chĩa.
Súng vào đầu, Giang gạt tay và dùng cục gạch đập vào đầu làm Hòa té ngã. Sau đó hai nhóm lao vào hỗn chiến, Hòa tiếp tục bị Tiền, Nghĩa, Dương và Tâm dùng dao chém nhiều nhát vào người.
Tiền giật lấy súng thì súng nổ làm trúng chân của Tiền rồi mang súng đi giao nộp công an.
Còn Hòa bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 26 tháng 3, các lực lượng có liên quan bắt giữ được Hòa tại tỉnh Kiên Giang.
Khám xét nhà Hòa, công an thu giữ được nhiều tài liệu và đồ vật liên quan đến hoạt động cho vay mượn tiền.
Đe dọa dùng vũ lực uy hiếp tinh thần chủ doanh nghiệp khai thác cát.
Phải chung tiền bảo kê, bốn đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Mai Vũ Lộc, Lê Văn Tấn, Trịnh Hoàng Phước và Nguyễn Tiến Đạt.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng đã nhiều lần gọi vào số điện thoại.
Của anh Nguyễn Hoài Linh, người trúng thầu chuyên cung cấp cát xây dựng cho công trình.
Chửi bới, đe dọa yêu cầu anh Linh phải chi tiền bảo kê.
Do lo sợ đến tính mạng của công nhân và ảnh hưởng đến việc cung cấp cát xây dựng công trình.
Anh Linh đã chuyển khoản số tiền 20 triệu đồng cho các đối tượng.
Khoảng mười hai h ngày 26 tháng 3, anh Linh tìm gặp các đối tượng thỏa thuận về số tiền bảo kê.
Mà Linh phải đưa là 80 triệu đồng.
Khi Phước vừa nhận số tiền từ tay anh Linh thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ ba mã tấu, một dao tự chế.
Và nhiều sổ sách ghi chép chứng minh việc bảo kê bơm hút cát.
Trộm cắp thiết bị phục vụ thi công công trình cao tốc Bắc Nam trị giá gần 80 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Đình Hồ sinh năm 1972, trú tại huyện Triệu Sơn.
Vừa bị công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn nhận được tin báo của một cán bộ thi công cầu công trình.
Cao tốc Bắc Nam, đoạn qua địa bàn thôn Thị Tứ, xã Đồng Tiến, huyện Triệu Sơn.
Về việc bị kẻ gian trộm cắp một máy toàn đạc điện tử nhãn hiệu Nikon N5.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hồ là thủ phạm.
Đã gây ra vụ trộm cắp tài sản nói trên, thu giữ một máy toàn đặc điện tử nhãn hiệu Nikon N5.
Và một xe máy là phương tiện gây án của đối tượng.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 27 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết.
số ca mắc mới covid mười chín giảm mạnh còn chín mươi một chín trăm mười sáu ca
Trong ngày số ca khỏi nhiều gấp đôi số mắc với 185.861 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 5,3 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 205 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là gần 188 triệu liều.
Mũi 1 là hơn 71 triệu liều, mũi 2 là gần 68 triệu liều và mũi 3 là hơn 1,5 triệu liều. Thưa quý vị.
Bộ Y tế kiến nghị Thủ tướng cho phép tiếp nhận gần 14 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna.
Để tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi do chính phủ Australia.
Viện trợ trong tuần tới.
Bộ Y tế cũng kiến nghị Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế.
Thúc đẩy phía Australia sớm hoàn thiện các thủ tục pháp lý, hồ sơ kỹ thuật.
Để cấp phép sử dụng và sớm vận chuyển vaccine phòng covid mười chín về nước để triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế sẽ đề xuất số lượng vaccine cần mua thêm nếu cần thiết để tiêm cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới mười hai tuổi sau khi giả soát, dự báo tình hình tiêm vaccine của trẻ em.
Và số lượng vaccine dự kiến được viện trợ.